Trung thu trong mắt trẻ nhỏ là ngày hội tưng bừng với tiếng trống lân rộn ràng khắp phố.
Là lúc đôi mắt trong trẻo thơ ngây mong chờ những thức quà ngon lành trên mâm cỗ.
Thế nhưng không phải trẻ em nào cũng được đón mùa Trung thu trọn vẹn bên gia đình.
Bởi vẫn còn đó những em bé đang phải điều trị bệnh trong dịp này.
Để động viên các bệnh nhi và chia sẻ phần nào khó khăn của các gia đình bệnh nhi đang phải điều trị.
Vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức chương trình.
Trung thu yêu thương dành tặng cho các bệnh nhi tại bệnh viện.
Tết Trung thu luôn là dịp được các em nhỏ háo hức đón chờ.
Trong khi những em nhỏ khỏe mạnh được vui trung thu bên gia đình.
Thì cũng có những em bé không may mắn đang hàng ngày phải chống chọi bệnh tật.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương có khoảng 2.000 bệnh nhi đang điều trị.
Trong đó, rất nhiều em mang trong mình căn bệnh hiểm nghèo.
Vì thế, để các em có được niềm vui trọn vẹn trong dịp Tết Trung thu.
Bệnh viện đã phối hợp các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Những hoạt động đầy ý nghĩa dành tặng cho các bệnh nhi với mong muốn.
Tạo cho các bé sân chơi bổ ích là nguồn động viên tinh thần to lớn.
Để tiếp tục chiến đấu với bệnh tật.